Tại hội nghị cấp cao lần thứ ba và diễn đàn các bên liên quan lần thứ nhất.
Nhóm đối tác năng lượng Việt Nam VEPG vừa diễn ra do Bộ Công Thương phối hợp cùng Đại sứ Liên minh châu Âu tại Việt Nam.
Và Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam tổ chức.
Có 40 khuyến nghị chính sách được xây dựng bởi 5 nhóm công tác kỹ thuật VEPG đã được giới thiệu.
Ngành năng lượng đóng vai trò đặc biệt quan trọng trong sự phát triển của nền kinh tế.
Cũng như phúc lợi của người dân Việt Nam.
Điều quan trọng nhất hiện nay là phải có chiến lược mạnh mẽ và có tầm nhìn xa.
Để hỗ trợ quá trình chuyển đổi Việt Nam sang một nền kinh tế hiện đại, xanh và toàn diện.
Theo Thứ trưởng Đặng Hoàng An, việc xây dựng chiến lược phát triển ngành năng lượng phù hợp, khả thi, bền vững.
Phù hợp với điều kiện thực tế của Việt Nam là nhiệm vụ có tính quan trọng bậc nhất.